Để chủ động giảm thiểu thiệt hại cho người dân, Ubnd tỉnh Phú Yên đã yêu cầu các địa phương vùng sung yếu.
Chủ động di rời hàng nghìn hộ dân và ra lệnh cấm biển để ứng phó với cơn bão số 5 và hoàn lưu sau bão.
Đến sáng sớm nay, bão số 5 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Trước đó tỉnh Phú Yên đã có gió bão mạnh cấp 6 đến cấp 7, tổng lượng mưa từ 200 mm đến 400 mm.
Chính quyền địa phương đã di rời 298 hộ dân với hơn 900 nhân khẩu đến các khu vực an toàn.
Như trường học, trạm y tế, nhà văn hóa, nhà thờ, đồng thời ra lệnh cấm biển và phát công điện yêu cầu các địa phương.
Khẩn trương tập trung sơ tán người dân tại các khu vực nguy hiểm, nhất là trên tàu thuyền, lồng bè.
Tròi canh nuôi trồng thủy sản, vùng ven biển, cửa sông có nguy cơ bị sóng biển tàn phá.